Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7, chiều nay dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng năm 2019.
Tháng 7, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục xu hướng tích cực.
Chỉ số giá tiêu dùng tháng 7 năm 2019 tăng 0,18% so với tháng trước.
Bình quân 7 tháng năm 2019 tăng 2,61% so với cùng kỳ.
Là mức tăng bình quân 7 tháng thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng khá 9,4%, trong đó công nghiệp chế biến, chế tạo tăng cao 10,9%.
Vốn FDI thực hiện đạt 10,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,1%, hơn 79.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Có 24,3 nghìn doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng gần 30%.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng 7 tháng tăng cao.
Sức mua tiêu dùng tăng cao, lượng cung hàng hóa trên thị trường dồi dào.
Khách quốc tế tháng 7 năm.
Mười chín đã tăng trở lại, đạt hơn 1,3 triệu lượt, tính chung 7 tháng đạt 9,8 triệu lượt, tăng 7,9.
Kim ngạch xuất khẩu đạt trên 145 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,5.
Tốc độ tăng kim ngạch xuất khẩu của khu vực trong nước mười hai.
Cao hơn tốc độ tăng của khu vực FDI là 5,6.
Tỷ trọng của khu vực trong nước có xu hướng tăng lên, chiếm 30,3%, cùng kỳ là 29%, xuất siêu 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh những kết quả tích cực.
Vẫn còn một số hạn chế khó khăn thách thức như nắng nóng kéo dài gây hạn hán ở một số địa phương.
Ảnh hưởng đến tiến độ gieo trồng lúa và trồng rừng tập trung.
Gây ra hàng loạt vụ cháy rừng ở khu vực Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung.
Ảnh hưởng lớn tới sản xuất nông nghiệp và đời sống của người dân.
dịch tả lợn châu phi chưa được khống chế lây lan trên diện rộng
tại phiên thảo luận chiều nay các thành viên chính phủ đã phân tích tình hình thảo luận